Ngày 29 tháng 9, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban hành công điện gửi các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, các bộ Quốc phòng, Công an.
Giao thông vận tải, tài nguyên và môi trường, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Từ đêm ngày 28 đến ngày 29 tháng 9, các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh đã có mưa lớn.
Từ 150 đến 300 mm, gây lũ, ngập lụt trên diện rộng, nhất là tại Nghệ An.
Đã có ba người chết, mất tích do đi qua ngầm tràn và đánh bắt cá ở khu vực nước ngập sâu.
Dự báo trong ngày 29 đến ngày 30 tháng 9 tiếp tục có mưa lớn tại các tỉnh trên.
Lũ thượng lưu sông Ngàn Sâu và Ngàn Phố lên mức báo động 2 đến báo động 3 và trên báo động 3.
Các sông khác ở Thanh Hóa, Nghệ An lên báo động 1 và trên báo động 1.
Nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh nêu trên và các cơ quan liên quan chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Bằng mọi hình thức thông tin kịp thời, đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết.
Để chủ động phòng tránh, tổ chức sơ tán người dân khỏi vùng nguy cơ cao ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Nhất là qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Các địa phương kiểm tra, rà soát, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.